Cuốn sách Cờ thắm giữa biển xanh là tác phẩm đầu tay được nhà báo Nguyễn Viết Tôn.
Phóng viên của Thông tấn xã Việt Nam ấp ủ trong thời gian dài.
Cuốn sách tập trung nói về những chiến sĩ hải quân Trường Sa, lực lượng cảnh sát biển.
Bộ đội biên phòng biển, lực lượng ngư dân, những cột mốc sống trên vùng biển quê hương.
Bài viết trong cuốn sách không đơn thuần là những ghi chép của một nhà báo.
Đã từng hai lần được tới Trường Sa, đặt chân lên nhiều hòn đảo lớn nhỏ.
Trong vùng biển thiêng liêng của Tổ quốc, mà còn là những tư liệu quý để các bạn đọc có thể tham khảo.
Bên cạnh những bài ghi chép là bức ảnh vừa chân thực vừa cảm động được lồng ghép một cách khéo léo.
Phản ánh cuộc sống của các chiến sĩ trên các đảo tiền tiêu, trên những nhà giàn giữa biển khơi.
Cờ thắm giữa biển xanh là sự thể hiện lao động miệt mài, âm thầm, bền bỉ.
Và có trách nhiệm của nhà báo Nguyễn Viết Tôn với một mảng đề tài rất quan trọng của báo chí.
Cuốn sách là động lực to lớn góp phần cổ vũ, động viên.
Những người ngày đêm công tác, làm việc trên biển, đồng thời góp phần huy động sức mạnh tinh thần.
Cổ vũ cho sự nghiệp bảo vệ chủ quyền biển đảo trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam thân yêu của chúng ta.